Vào chiều nay tại Điện Biên, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến dâng hương, dâng hoa, viếng đền thờ liệt sĩ chiến trường Điện Biên Phủ và trồng cây lưu niệm trên đền thờ liệt sĩ. Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Với truyền thống uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa và thể hiện lòng tri ân các anh hùng liệt sĩ, đồng bào đã hy sinh trong chiến dịch Điện Biên Phủ, đồng thời đáp ứng nguyện vọng của thân nhân các gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng, các cựu chiến binh và nhân dân cả nước.
Đền thờ liệt sĩ tại chiến trường Điện Biên Phủ trên di tích Đồi Ép là công trình thể hiện sự trang nghiêm, linh thiêng, xứng tầm với chiến thắng Điện Biên Phủ năm 1954 và những hy sinh to lớn của các liệt sĩ đồng bào cả nước.
Tại chiến trường Điện Biên Phủ. Trước anh linh các anh hùng liệt sĩ, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã thành kính tưởng nhớ và bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, tưởng nhớ Đại tướng Võ Nguyên Giáp cùng cán bộ, chiến sĩ, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến, quân và dân cả nước, những người con ưu tú của dân tộc đã làm rạng danh non sông đất nước Việt Nam.
Khắc ghi công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ, lực lượng công an nhân dân nguyện tuyệt đối trung thành với Đảng, hết lòng.
Hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân. Đoàn đã thành kính dâng hoa, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ và đồng bào cả nước đã anh dũng chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Tại đền thờ liệt sĩ chiến trường Điện Biên Phủ, Bộ trưởng Tô Lâm và các đồng chí trong đoàn công tác đã trồng cây lưu niệm trong khuôn viên đền.